Tại Hà Nội, Đảng bộ Báo Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho 6 cán bộ của báo Nhân dân.
Cũng như tổng kết công tác Đảng trong năm 2019 của cơ quan.
Tới dự có đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập, Bí thư Đảng ủy Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng toàn thể cán bộ nhân viên báo Nhân dân.
Cách đây vừa tròn 90 năm, Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập là bước ngoặt quan trọng mở ra thời kỳ mới cho cách mạng Việt Nam.
Đảng Cộng sản Việt Nam chính là kết tinh của tinh thần đoàn kết toàn dân tộc.
Cũng như là thành quả của sự kết hợp giữa chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh trong công cuộc giải phóng dân tộc.
Đảng đã đưa đất nước đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác trong hai cuộc kháng chiến.
Đến công cuộc đổi mới xây dựng đất nước ngày nay, được bạn bè quốc tế tin cậy và ủng hộ.
Năm 2020 là năm mà toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phấn đấu thực hiện thành công mục tiêu Đại hội Đảng lần thứ 12 đề ra.
Và tổ chức đại hội các cấp chuẩn bị cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Đội ngũ những người làm báo Đảng càng ý thức sâu sắc hơn nhiệm vụ, trách nhiệm lớn lao của mình.
Để ngày càng phấn đấu, nỗ lực hơn nữa trong việc phát hành các ấn phẩm mang tính định hướng.
Và là cầu nối giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng với vai trò của tờ báo Đảng là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Sơn Minh Thắng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Và đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập, Bí thư Đảng ủy Báo Nhân dân đã trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Cho 6 đồng chí của báo Nhân dân và bằng khen cho các cá nhân có thành tích xuất sắc.